Kg ma túy các loại là tang vật mà công an tỉnh Nghệ An thu được trong chuyên án phá đường dây buôn bán ma túy trên địa bàn thành phố Vinh.
Hai đối tượng bị bắt là Đặng Danh Tuấn và Võ Hằng Nga cùng trú tại thành phố Vinh.
Điều đáng nói, Tuấn đã có 4 tiền án về ma túy, vừa ra tù vào tháng 6 năm 2000.
Đây là đối tượng rất manh động và liều lĩnh.
Khi bị vây bắt vào ngày 27 tháng 9, Tuấn đã lao xe ô tô vào tổ công tác rồi khóa cửa cố thủ trong xe.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 5,6 kg ma túy tổng hợp các loại, một xe ô tô, hai điện thoại di động.